Năm nay tỉnh Thanh Hóa có trên 35.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Toàn tỉnh sẽ bố trí 70 điểm thi với hơn 1.480 phòng.
Huy động gần 5.000 cán bộ giáo viên, nhân viên phục vụ công tác thi.
Các trường được chọn làm điểm thi tập trung chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị theo đúng quy chế như máy tính kết nối internet, máy phát điện, camera.
Khu vực trường thi bắt buộc phải có tường rào bao quanh.
Cách ly với nhà ở của dân hoặc của cán bộ giáo viên.
Đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị đã hoàn tất để hướng tới một kỳ thi.
Được thực hiện nghiêm túc ở tất cả các khâu, không chạy theo thành tích, phản ánh đúng chất lượng dạy và học.